Mặt khác đề nghị lấy lời khai. Một tổ trinh sát tiếp tục rà soát lại các đối tượng hình sự, ma túy nổi trên địa bàn thành phố Phú Quốc xem có biểu hiện về nghi vấn.

Vũ là có thể là mình phá án xử lý được đối tượng. Địa điểm xảy ra vụ việc là khu dân cư hiện hữu.
Vị trí xảy ra vụ việc là tuyến đường tránh Dương Đông.
Là tuyến huyết mạch nối xã Cửa Dương với phường Dương Đông, xã Dương Tơ và xã Bãi Thơm.
Hai bên đường có nhiều hộ dân sinh sống, hoạt động buôn bán kinh doanh.
Thời điểm xảy ra vụ việc vào đêm tối, nhiều người dân đang sinh sống tại khu vực rất hoang mang.
Lo sợ không dám ra khỏi nhà vì có nhiều thanh niên cầm hung khí rượt đuổi đánh nhau.
Ban chuyên án xác định Nguyễn Phi Vũ tức là Vũ Công cùng với Lý Thái Quý, Dương Minh Duy.
Trịnh Gia Trọng, Lê Công Hậu, Nguyễn Gia Lạc là những đối tượng đã gây rối trật tự công cộng tại khu vực xã Cửa Dương.
Các đối tượng đã gây ra rất nhiều vụ việc, vụ án nhưng mà để xử lý các đối tượng, đặc biệt là đối tượng cầm đầu là rất khó khăn.
Mặc dù tài liệu trinh sát xác định đối tượng Nguyễn Phi Vũ tức là Vũ Công và Nguyễn Trọng Vũ là Vũ Bò là các đối tượng mà cầm đầu cái băng nhóm này để thực hiện các cái vụ án.
Tuy nhiên đó mới chỉ là tài liệu trinh sát để mà đảm bảo cái căn cứ xử lý các đối tượng trước pháp luật, đảm bảo yêu cầu là khởi tố điều tra, truy tố và xét xử.
Buộc ban chuyên án phải thu thập tài liệu chứng cứ, các hành vi của đối tượng và các đối tượng có liên quan để mà đầy đủ cái căn cứ theo quy định pháp luật để xử lý các đối tượng.
Khi mà truy xét lại ngược lại những vụ trước đây thì có đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Camera ở khu vực mà xảy ra hiện trường, cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là camera an ninh của công an thành phố Phú Quốc.
Những cái hình ảnh đó, kết hợp những hình ảnh đó thì chúng tôi đã tiến hành cho nhận dạng.
Thì chúng tôi mới xác định được vụ việc đó là có Nguyễn Phi Vũ, tự gọi là Vũ Công, là đứng ra chỉ đạo cho đàn em để trực tiếp thực hiện.
Thì từ đó thì chúng tôi mới đề xuất vào cái phương án bắt khám xét đồng loạt hết các đối tượng.

Các đồng chí giám sát có thể thấy phát hiện ngay được là đối tượng có hay không trong phòng.
Và thời cơ đã đến.
Tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, các lực lượng đã nhận được lệnh xuất phát.
Lực lượng công an tỉnh Kiên Giang và Cục Cảnh sát Hình sự đã mật phục, bám sát các đối tượng trong chuyên án.
Đón lõng trên khắp các tuyến đường mà các đối tượng có khả năng di chuyển.
Tại vì đối tượng này là rất là khôn khéo, rất là bề ngoài thì rất là hiền lành.
Tỏi dẻ gai là một.
Người là hiểu biết, nhưng mà bên trong thì là đối tượng là rất là manh nha xảo quyệt.
Thì quá trình mình truy bắt đối tượng thì mình phải tính toán lên kế hoạch là phương án rõ ràng.
Mình sử dụng một cái cộng tác viên, mình điều cái đối tượng ra cái quán cà phê.
Sau đó mình tiến hành mình tổ chức bắt giữ đối tượng một cách bất ngờ để không để đối tượng mà có thể là trở tay kịp.
Tại vì khi mà đối tượng mà đánh hơi được cái việc mà cơ quan công an là tìm đối tượng để bắt xử lý.
Thì đối tượng sẽ tìm cách đối phó, thậm chí là có thể là bỏ trốn.
Lúc đó là sẽ rất là khó khăn cho việc mà mình truy bắt để sau này mình điều tra mở rộng các vụ án có liên quan.
Các đối tượng này hầu hết là nó rất manh động và có hung khí.
Thì qua các vụ án thì mình đã chứng minh là các đối tượng này lúc nào cũng trong người cũng có dao.
Rồi cũng có gậy gộc, cũng có mã tấu.
Tức là dao tự chế đó.
Thì do đó cái việc bắt các đối tượng này phải có những kế hoạch rất tỉ mỉ.
Các mũi trinh sát bí mật khép chặt vòng vây.
Đầu tháng 5 năm 2023, các mũi trinh sát đồng loạt bất ngờ tấn công.
Đồng loạt tổ chức bắt khám xét nơi ở 30 đối tượng của nhóm giang hồ nông trường. Khi mà cơ quan.

Thừa nhận cái hành vi phạm tội của mình và đưa ra nhiều cái lý lẽ cho rằng mình là vô tội. Thì tuy nhiên là với.

Thì có cái sự ẩu đả với nhau và bên nhóm của Vũ Công đã rượt đuổi chém một.